Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Phối hợp tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam lần thứ tư, nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ ngành y tế, đánh dấu bước phát triển mới của tổ chức hội.
Là ngày hội đoàn kết và hành động của lực lượng thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Tới dự đại hội có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đại hội đã ra mắt Ban Chấp hành Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam khóa 4, nhiệm kỳ 2020-2025, gồm 114 thành viên.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương khẳng định vai trò của thầy thuốc trẻ Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, đồng thời chỉ ra những nhiệm vụ trọng yếu của công tác hội và phong trào thầy thuốc trẻ.
Trách nhiệm của các ngành các cấp và xã hội đối với sự nghiệp giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng và phát huy thầy thuốc trẻ trong thời kỳ mới.
Với khẩu hiệu "Thầy thuốc trẻ tình nguyện vì một Việt Nam khỏe mạnh", đại hội đề cao tính hành động.
Thiết thực, hiệu quả trong triển khai chương trình công tác hội và phong trào thầy thuốc trẻ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Các phong trào và hoạt động của hội khi đề ra đều hướng về mục tiêu vì một Việt Nam khỏe mạnh.
Phấn đấu rèn luyện vươn lên, hoàn thiện về chuyên môn và đạo đức nghề nghiệp.